Tại khu vực của huyện Định An, tỉnh Trà Vinh, tổ công tác cụm trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vừa phát hiện tàu Sơn Huy 08 mang số hiệu TV 4630 TS có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, trên tàu có 5 thuyền viên, tàu đang vận chuyển khoảng 420.000 lít dầu CO nhưng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa trên.
Hiện tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện và tang vật, bàn giao cho Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.